Những ngày này, đỉnh núi Mẫu Sơn của tỉnh Lạng Sơn luôn chìm trong giá lạnh và sương mù.
Thời tiết rét đậm, rét hại và có khả năng xuất hiện băng tuyết đã thu hút nhiều du khách tới Mẫu Sơn tận hưởng vẻ đẹp của băng tuyết cũng như cái rét cắt da cắt thịt.
Nhiệt độ thấp, độ ẩm không khí cao, tới ngưỡng 100% khiến toàn bộ khu vực Mẫu Sơn chìm trong sương mù.
Với độ ẩm này, nếu nhiệt độ tiếp tục giảm xuống dưới 0 độ C, Mẫu Sơn rất có thể sẽ xuất hiện hiện tượng băng giá.
Sáng nay trạm đo được là 0,8 độ C, thì là cái mức nhiệt này là thấp nhất từ cái đợt lạnh đầu mùa đến bây giờ. Như hôm qua đo được đó là 1,2.
Nghe thông tin có thể xảy ra hiện tượng băng giá, nhiều du khách đã tìm đến Mẫu Sơn để trải nghiệm cái lạnh đặc biệt ở đây và ngắm băng tuyết.
Mặc dù không được thỏa lòng mong đợi, nhưng những ngôi biệt thự cổ chìm trong lớp sương mù dày đặc vẫn tạo nên khung cảnh thiên nhiên ấn tượng hiếm nơi nào có được.
Lên Mẫu Sơn và hôm nay đã được cảm nhận cái lạnh của Mẫu Sơn như là thấm vào da thịt ý, và từng cái đợt gió và cái đợt sương nó như là tát vào mặt.
Đây là lần đầu tiên em lên Mẫu Sơn. Thấy thì cũng rất là ấn tượng vì cũng có rất là nhiều sương. Ở dưới Hà Nội lên thì cũng chưa bao giờ thấy sương nhiều như thế này.
Dự báo sẽ còn có nhiều đợt không khí lạnh xuất hiện trong mùa đông năm nay, nhiệt độ tại Mẫu Sơn sẽ còn giảm.
Du khách muốn đến Mẫu Sơn cần nắm rõ thông tin về thời tiết.
Để đi lại an toàn và có thể được chiêm ngưỡng băng tuyết đúng thời điểm.